Hơn 1.000 thửa đất ở thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã bị cơ quan chức năng yêu cầu tạm dừng tiếp nhận thực hiện các thủ tục đăng ký biến động quyền sử dụng đất do liên quan đến các vụ án hình sự.
Ngày 3 tháng 9, Ủy ban Nhân dân thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên có công văn yêu cầu bộ phận tiếp nhận và trả kết quả của thị xã tạm dừng tiếp nhận thực hiện các thủ tục đăng ký biến động quyền sử dụng đất đối với các trường hợp có trong danh sách do cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên cung cấp.
Đồng thời niêm yết công khai tại bộ phận một cửa của Ủy ban Nhân dân thị xã và các xã, phường để nhân dân biết, thực hiện.
Trước đó, truyền hình Nhân dân phản ánh, ngày 31 tháng 8, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với 4 đối tượng cùng tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các đối tượng đã hợp thức hóa đất của nhà nước thành đất cá nhân để được cơ quan chức năng cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở đô thị cho chính mình hoặc người khác đứng tên với tổng diện tích hơn 13.350 m2.